Theo tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hiện trên địa bàn toàn tỉnh đã phát hiện.
Ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại xã Suối Rao, huyện Châu Đức và phường Phước Hưng, thành phố Bà Rịa.
Ổ dịch đầu tiên xuất hiện vào ngày 21 tháng 6 tại một hộ gia đình ở thôn 3 xã Suối Rao, huyện Châu Đức với 62 con.
Đến ngày 22 tháng 6, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục phát hiện đàn lợn 100 con.
Tại trang trại của một hộ dân khác tại khu phố 7, phường Phước Hưng, thành phố Bà Rịa.
Có dấu hiệu của dịch tả lợn châu Phi nên tiến hành xét nghiệm. Kết quả cho thấy đàn lợn này bị dương tính.
Ngay sau khi phát hiện dịch bệnh, cơ quan thú y và chính quyền địa phương đã tiêu hủy toàn bộ số lợn trên.
Và tiêu độc khử trùng khu vực của các trại lợn mắc bệnh với bán kính 1 km.